hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó, anh trai của Tuyền là Trần Trung Thành cũng đã bị bắt giữ do có liên quan. Vào tối ngày 8 tháng 2 năm 2022, Tuyền đến nhà anh Ngụy Như Hùng ở huyện Krông Bông ăn nhậu.
Và giữa hai người xảy ra mâu thuẫn. Bực tức vì bị đánh nên Tuyền đã gọi Trung và anh trai mình là Thành đi trả thù.
Cả ba đã dùng hai con dao và một thanh sắt lao vào đánh chém liên tiếp anh Hùng.
Nạn nhân may mắn được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 25%.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Và bộ đội biên phòng hai tỉnh Lào Cai, Điện Biên vừa bắt giữ thành công ba đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào dạng sáng nay, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Hoàng Xeo Dìn, Giàng Xeo Hoa và Vàng Xeo Hồng.
Cùng chú tại huyện Mường Khương đang vận chuyển trái phép 22 bánh heroin.
Khi bị yêu cầu dừng phương tiện, một đối tượng đã lao xe vào tổ công tác hòng tẩu thoát.
Tuy nhiên tất cả đều bị bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ thị xã Sapa về thành phố Lào Cai để lấy tiền công.
Công an quận Hoàng Mai, Hà Nội hôm nay cho biết 9 người gồm giám đốc, phó giám đốc và các đăng kiểm viên.
Của trung tâm đăng kiểm 2910G đang bị tạm giữ hình sự để điều tra.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận về hành vi nhận tiền để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện.
Điều tra ban đầu xác định từ cuối năm 2018 đến tháng 9 năm 2022, các.
Đối tượng đã nhận hối lộ khoảng 5 tỷ đồng.
Và trước Tết Nguyên đán 2023 đã bàn bạc thống nhất không khai nhận nếu bị kiểm tra.
Sau 2 ngày xét xử, hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã kết thúc phiên sơ thẩm và tuyên phạt Ngô Minh Khâm.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Địa ốc Phú An Thịnh Lên tù trung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn đồng phạm của Khâm trong vụ án này cũng phải nhận bản án từ 11 đến 18 năm tù giam về tội danh tương tự.
Theo cáo trạng năm 2017, Ngô Minh Khâm đã ký hợp đồng đặt cọc nhận mua một lượng lớn đất thổ cư.
Nông nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An và thành phố Hồ Chí Minh.
Bằng thủ đoạn gian dối, các đối tượng đã vẽ bản đồ quy hoạch, lập dự án ma.
Tự ý phân lô bán nền, lừa bán cho 93 bị hại, chiếm đoạt số tiền hơn 74 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ bé trai rơi xuống trụ bê tông xảy ra tại tỉnh Đồng Tháp.
Hôm nay, tại hội nghị giao ban báo chí tháng 2 của tỉnh.
Đại diện Công an tỉnh Đồng Tháp đã thông tin về nguyên nhân tử vong.
Cụ thể, qua kết quả khám nghiệm tử thi xác định nạn nhân bị sốc chấn thương vùng đùi phải.
Và rơi vào môi trường có nước là nguyên nhân dẫn đến tử vong.
Và qua điều tra xác minh, cơ quan điều tra cũng xác định đây là vụ tai nạn.
Không có dấu hiệu tội phạm nên không khởi tố vụ án.
Chiều nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty cổ phần dinh dưỡng Gafor.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Do khu vực xảy ra cháy có hóa chất, chất dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Kèm theo nhiều tiếng nổ lớn, cột khói đen bốc cao cả trăm mét, mùi khét lan xa hàng cây số.
Đến khoảng 17 h 20 phút, lực lượng chữa cháy đã tiếp cận đám cháy.
Từng bước khống chế ngọn lửa để chống cháy lan sang khu vực nhà làm việc.
Xưởng sản xuất của doanh nghiệp khác.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi.
Mời quý vị tiếp tục.
Theo dõi những chương trình khác trên INTV.